Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, áp thấp nhiệt đới đã đi vào đất liền các tỉnh thành Trung Trung Bộ vào đêm ngày 13 tháng 10, sáng ngày 14 tháng 10 và hiện vẫn không ngừng gây mưa to, gió lớn.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 14 tháng 10, tâm áp thấp nhiệt đới ở trên đất liền khu vực tỉnh Thừa Thiên Huế, cường độ mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ tiếp tục đi sâu vào trong đất liền theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 15 km một giờ và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Cường độ giảm xuống dưới cấp 6.
Từ giờ cho đến khi suy yếu, áp thấp nhiệt đới sẽ tiếp tục gây gió giật mạnh cấp 6 tới cấp 8 cho khu vực đất liền Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế trong sáng ngày 14 tháng 10.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế bao gồm đảo Cồn Cỏ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc nên ở Vịnh Bắc Bộ ngày 14 tháng 10 vẫn cảnh báo gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.